Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tiễn đoàn thí sinh lên đường sang Thái Lan tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 12.
Kỳ thi được tổ chức từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Đoàn Việt Nam tham dự kỳ thi tay nghề lần này với 52 thí sinh dự thi đủ 26 nghề.
Dẫn đoàn tham dự năm nay là ông Trương Anh Dũng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 11 năm 2016 tổ chức tại Malaysia, đoàn Việt Nam dự thi 22 nghề, đạt 35 giải, trong đó có 10 huy chương vàng.
Việt Nam xếp thành tích thứ ba toàn đoàn trong số 9 nước tham dự kỳ thi.
Phát huy kinh nghiệm huấn luyện có hiệu quả trước đây, đoàn Việt Nam phấn đấu các nghề đã tham gia các kỳ thi tay nghề ASEAN trước đây đạt huy chương vàng, các nghề mới tham gia có huy chương.
Kết quả chung phấn đấu xếp thứ hai toàn đoàn.